hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin chào quý vị đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Khi những tin tức liên quan đến COVID-19 hàng ngày liên tục được cập nhật.
Thì trong bản tin toàn cảnh của chúng tôi sẽ điểm lại và cập nhật những tin tức đáng chú ý nhất trong ngày.
Đầu tiên xin mời quý vị cùng đến với chỉ đạo mới nhất của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Giải quyết vấn đề ách tắc hàng hóa tại cửa khẩu.
Trước sự việc hàng ngàn xe container nông sản chất đống ở cửa khẩu.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chỉ đạo Bộ Công Thương chủ trì.
Phối hợp với các bộ cơ quan và bảy tỉnh biên giới tiếp giáp với Trung Quốc.
Khẩn trương thành lập nhóm công tác do Thứ trưởng Bộ Công Thương làm tổ trưởng.
Cùng lãnh đạo các bộ, cơ quan, Ủy ban nhân dân các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh.
Phối hợp với phía Trung Quốc tiếp tục giải quyết vấn đề ách tắc hàng hóa tại cửa khẩu biên giới.
Nâng cao hiệu suất thông quan, lưu thông hàng hóa ở cửa khẩu biên giới.
Duy trì thương mại thông suốt giữa hai nước, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán.
Đảm bảo kiểm soát dịch bệnh hiệu quả, khoa học, an toàn.
Trước đó, ngày 13 tháng 1, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã điện đàm với Thủ tướng Quốc vụ viện.
Nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lý Khắc Cường.
Tại cuộc điện đàm, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Hai bên cần phối hợp chặt chẽ và áp dụng các biện pháp hiệu quả, quyết liệt.
Để tiếp tục giải quyết tình trạng này, bảo đảm giao thương thông suốt.
Nhằm duy trì ổn định chuỗi cung ứng, chuỗi sản xuất giữa hai nước.
cũng như trong khu vực, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán.
Để nhân dân và doanh nghiệp hai nước đón Tết ấm no, hạnh phúc.
Đề nghị Trung Quốc tiếp tục mở rộng nhập khẩu hàng hóa.
Và đẩy nhanh mở cửa thị trường đối với một số loại nông sản hoa quả của Việt Nam.
Nhấn mạnh Việt Nam đang quyết liệt thực hiện phương châm.
An toàn để xuất khẩu, xuất khẩu phải an toàn.
Thủ tướng Lý Khắc Cường nhấn mạnh, coi trọng và quan tâm những đề nghị của Việt Nam.
về hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Coi đây là lĩnh vực quan trọng trong hợp tác hai bên.
Sau khi Thủ tướng Phạm Minh Chính có thư gửi Thủ tướng Lý Khắc Cường.
Và gặp đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam.
Thủ tướng Lý Khắc Cường đã chỉ đạo các bộ ngành địa phương Trung Quốc phối hợp giải quyết.
Đến nay, tình hình giao thương hàng hóa tại cửa khẩu đã có cải thiện.
Đề nghị hai bên lập nhóm công tác chung để tiếp tục phối hợp giải quyết vấn đề này.
Tạo điều kiện thuận lợi để các mặt hàng nông sản hoa quả của Việt Nam.
Thương mại thông suốt giữa hai nước.
Quay trở lại với tin tức đang được quan tâm tại thủ đô Hà Nội.
Mới đây, liên quan đến công tác tiêm phòng COVID-19.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng yêu cầu các đơn vị rà soát sẵn sàng.
Chuẩn bị tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến 12 tuổi.
Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, công tác phòng chống dịch vẫn đang được tổ chức quyết liệt.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng, bệnh nhân tử vong vẫn đang trong giới hạn kiểm soát.
Tại cuộc họp, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng yêu cầu các đơn vị.
Báo cáo nhanh về công tác điều hành phòng chống dịch covid mười chín.
và việc triển khai phần mềm quản lý người nhiễm covid mười chín.
Ra soát sẵn sàng chuẩn bị tiêm cho trẻ em từ 5 tới 12 tuổi.
Ông Dũng cũng yêu cầu các đơn vị vẫn còn số người cao tuổi có bệnh lý nền còn cao.
Không đi đến điểm tiêm chủng lưu động như Chương Mỹ, Gia Lâm, Quốc Oai, Thạch Thất, Phúc Thọ, Thường Tín, v.v.
Báo cáo cụ thể tiến độ thực hiện tiêm chủng cho nhóm nguy cơ cao này.
Các đơn vị đều cam kết đẩy nhanh tiến độ, tuyên truyền, tăng cường các tổ tiêm tại nhà.
Để nhanh chóng tiêm vaccine cho đối tượng này.
Phó Chủ tịch thành phố nhấn mạnh tình hình dịch bệnh ở Hà Nội tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca mắc COVID-19 trung bình tăng hơn 600 ca một ngày so với tuần trước.
Dự báo số ca mắc sẽ tiếp tục tăng cao.
Nguyên nhân quan trọng vẫn là sự chủ quan của các cá nhân tổ chức.
Ông Dũng lưu ý với từng nội dung trong công thức.
Năm K cộng vaccine, thuốc điều trị cộng công nghệ, cộng ý thức của người dân.
Phải có giải pháp cụ thể để triển khai thực hiện hiệu quả nhất.
Ý thức của người dân là quan trọng nhất.
Các địa phương thống nhất việc phải thực hiện đúng vai của mình.
Theo đúng phân cấp, phân quyền.
Phải vào cuộc nghiêm túc hơn, không trông chờ vào thành phố.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ thị.
Và nhắc nhở các địa phương phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch dịp Tết năm 2022.
Các quận huyện phải thực hiện nghiêm.
Việc quản lý bệnh nhân covid mười chín phải được thực hiện đúng quy trình.
Có mạng lưới đầy đủ, không được để xảy ra sai sót trong các tình huống.
Để bệnh nhân covid mười chín được tiếp cận kịp thời, chăm sóc đầy đủ, không gây bức xúc.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố nêu rõ.
Hiện nay còn chậm và yêu cầu Sở Y tế báo cáo hàng ngày tiến độ từng địa phương.
Đôn đốc hàng ngày việc tiêm vaccine cho người từ 50 tuổi trở lên có bệnh nền.
Ngoài ra, ông Dũng cũng yêu cầu các đơn vị phải cập nhật kịp thời.
Dữ liệu người nhiễm covid mười chín mới vào phần mềm quản lý của thành phố.
Nếu quý vị có thắc mắc về việc tiêm chủng, xin hãy để lại bình luận phía dưới.
Chúng tôi sẽ trả lời bạn sớm nhất khi có thông tin.
Tiếp tục với hàng nghìn ca mắc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 4.000 bệnh nhân đến phòng khám hậu Covid.
tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm trong hơn một tháng qua.
Do những di chứng mệt mỏi, khó thở, mất ngủ hay rụng tóc.
Điều này đang đặt ra áp lực mới đối với hệ thống y tế của tp hcm.
Khoảng 80% bệnh nhân mắc di chứng với các triệu chứng dài dẳng đặc trưng.
Kéo dài một vài tuần đến 3-4 tháng.
Nhiều nhất là mệt, khó thở, rụng tóc, hồi hộp tim đập nhanh, v v.
Nhiều người bị thêm tình trạng rối loạn lo âu, trầm cảm, bồn chồn.
Kèm mất ngủ và mau quên, không tập trung, những di chứng về tâm thần kinh.
Phòng khám hậu Covid được Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm.
Thành lập hôm 6 tháng 12 năm 2021.
Bác sĩ Nguyễn Như Vinh, trưởng khoa thăm dò chức năng hô hấp.
Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm cho biết.
So với 2 tuần đầu khai trương, số bệnh nhân đến phòng khám hậu Covid.
Hiện tại đã tăng gấp đôi, từ 70 đến 80 ca, nay lên 150 trường hợp mỗi ngày.
Và dự báo còn tăng cao hơn nữa trong thời gian tới.
Theo bác sĩ Vinh, đa phần bệnh nhân phục hồi sức khỏe.
Sau khi điều trị các triệu chứng hậu covid mười chín.
Một số thống kê cho thấy bệnh nhân không điều trị vẫn có cải thiện.
Song cần nhiều thời gian hơn. Tuy nhiên.
Bệnh nhân bị biến chứng nặng không được điều trị kịp thời.
Có thể trở thành di chứng vĩnh viễn, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Ông dẫn một nghiên cứu ở Mỹ, 14% bệnh nhân COVID-19 nặng.
Sau khi khỏi và xuất viện sẽ phải nhập viện lại để điều trị di chứng.
Trong đó nhiều người tử vong ở lần nhập viện thứ hai.
Tại Việt Nam chưa có nghiên cứu hay khảo sát nào về tình trạng di chứng Covid kéo dài.
Cũng như số liệu người bị di chứng trong cộng đồng.
Những con số hiện nay chỉ mới dựa vào ghi nhận tại thực tế, khám chữa của một số bệnh viện.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Anh Dũng 2 ngày trước trong một cuộc họp nói rằng.
Đến nay, hai nửa triệu người dân thành phố mắc Covid-19.
Trong đó hơn 300 người xuất viện.
Những người từng nằm viện hầu hết là bệnh nhân từ mức độ trung bình đến nặng, nguy kịch.
Đặt ra nhiều nhu cầu chăm sóc sức khỏe hậu Covid.
Bác sĩ Vinh nói di chứng hậu Covid-19 thực sự là mối lo lớn.
Nếu bệnh nhân đến viện muộn, phổi không hồi phục thì nguy cơ phải phụ thuộc vào máy tạo oxy suốt đời.
Các bác sĩ khuyến cáo tất cả người bệnh covid mười chín cần tái khám sớm.
Sau khi xuất viện để được xét nghiệm, đánh giá tổng quát thể trạng.
Từ đó phát hiện và điều trị kịp thời các di chứng, sớm trở lại cuộc sống bình thường.
Nhất là những f từng phải thở máy, thở oxy, nằm phòng hồi sức tích cực ICU.
Một tháng sau khi xuất viện phải đi tái khám.
Những người bệnh nhẹ trong giai đoạn dương tính.
Sau khi khỏi bệnh một tháng vẫn còn các triệu chứng như khó thở, mệt mỏi, nhức đầu.
Mất khứu giác, vị giác, rụng tóc, tiêu chảy v v hay cơ thể có dấu hiệu khác thường.
Thì nên đi khám để phát hiện sớm.
Nếu sau 3 tháng vẫn còn triệu chứng, người này bắt buộc tái khám.
Di chứng hậu Covid-19 được xác định là một trong những vấn đề trọng tâm.
Của y tế tp hcm trong năm 2021.
Khi mà hơn nửa triệu người dân mắc COVID-19, chiếm khoảng 5% dân số.
Để chăm sóc toàn diện sức khỏe thể chất, tinh thần và xã hội cho người bệnh.
Sở Y tế sẽ triển khai hai chiến lược.
Gồm tiếp cận và can thiệp sớm.
Mô hình quản lý chăm sóc sức khỏe hậu Covid 19 của thành phố.
Cũng thực hiện theo tháp ba tầng.
Trong đó tầng một là cấp y tế cơ sở, tiếp nhận bệnh nhân nhẹ.
Tầng hai là bệnh viện tuyến quận huyện, chăm sóc người bệnh mức độ trung bình.
Tầng 3 là bệnh viện chuyên khoa sâu và đa khoa tuyến cuối, tiếp nhận bệnh viện nặng, nguy kịch.
2 tầng đầu tập trung mục tiêu chẩn đoán sớm, điều trị kịp thời từ sớm, hạn chế nguy cơ chuyển nặng.
Còn tại Đà Nẵng, hiện tại số ca mắc COVID-19 tại Đà Nẵng tiếp tục tăng với 765 ca.
Nhiều chợ như chợ Cồn, chợ Kỳ Đồng, chợ Cẩm Lệ ghi nhận hàng chục ca cộng đồng.
Ngày 14 tháng 1, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng cho biết.
Trên địa bàn vừa ghi nhận 765 ca COVID-19, trong đó có 7 ca đã cách ly tập trung, 187 ca cách ly tại nhà.
Ca trong khu phong tỏa và 499 ca cộng đồng.
Một số chợ trên địa bàn ghi nhận hàng chục ca cộng đồng qua lấy mẫu.
Cụ thể, chợ Cẩm Lệ có 14 F, chợ Kỳ Đông có 7 F, chợ Cồn có 19 F.
Hiện tại chuỗi lây nhiễm chợ Cồn đã ghi nhận tổng cộng 140 ca.
Qua lấy mẫu tại khu du lịch sinh thái biển Bãi Bắc cũng phát hiện cùng lúc 13 ca covid mười chín.
Số ca cộng đồng còn lại chủ yếu là người dân tự đi khám, xét nghiệm tại cơ sở y tế, 247 ca.
Ba ca tự test nhanh dương tính, 30 ca xét nghiệm định kỳ tại công ty giày Tân Long.
Công ty trách nhiệm hữu hạng Nitto Johkasou.
Công ty Boster, Công ty Đồ hộp Hạ Long, Công ty Hữu Nghị, Công ty Pivina, Công ty TTTI.
Số ca covid mười chín tập trung nhiều nhất ở quận Sơn Trà với 142 ca.
Quận Thanh Khê và Liên Chiểu cùng 134 ca.
Quận Cẩm Lệ 129 ca.
Từ ngày 1 tháng 1 đến nay, Đà Nẵng ghi nhận 5.572 ca.
Xin được chuyển sang những tin tức đáng chú ý về tình hình dịch COVID-19 trên thế giới.
Hiện nay số ca nhiễm, nhập viện chết báo động ở Mỹ.
Chính phủ Hoa Kỳ lúc này đang tính lại chiến lược chống dịch cho phù hợp.
Với thực tế biến thể Omicron chiếm hơn 98% ca nhiễm trong làn sóng dịch khủng khiếp hiện tại.
Theo hãng tin AP, Giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm Mỹ, tiến sĩ Anthony Fauci.
Mới đây đã khẳng định dù số ca nhiễm và nhập viện do Omicron gây ra tăng cao kỷ lục.
Mỹ đang tiến gần đến ngưỡng chuyển sang sống chung với đại dịch.
Và có thể bắt đầu xem đây là một dịch bệnh có thể kiểm soát được.
Về số ca nhập viện, Đại học Johns Hopkins cho biết.
Trong ngày 12 tháng 1 có gần 146 ca, cao hơn mức đỉnh của tháng 1 năm ngoái là hơn 142 ca một ngày.
Số ca tử vong cũng báo động với trung bình hơn 1.600 ca một ngày.
Được ghi nhận trong tuần qua, tăng 33% so với tuần trước đó.
Tuy nhiên, chỉ khoảng một nửa số ca tử vong một ngày thời điểm này năm ngoái.
Nhiễm nhập viện quá nhiều khiến Mỹ gặp khó nhiều mặt.
Bệnh viện, trường học, giao thông, cơ quan công ty v v chủ yếu không có người làm.
Do quá nhiều nhân viên nhiễm phải đi cách ly.
Nhiều lãnh đạo bệnh viện than thở họ đứng trước tình hình.
Nan giải là nhân viên y tế bị nhiễm covid mười chín.
Phải nghỉ cách ly ở nhà quá nhiều khiến không còn người làm việc.
Ông Manan Swaminathan, một bác sĩ cấp cứu ở bang New Jersey.
Chia sẻ rằng bệnh viện ông mất 20% đến 25% số nhân lực do họ bị nhiễm COVID-19.
Phải ở nhà cách ly, hầu hết bệnh viện đều quá tải.
Các trường học gặp khó vì bên cạnh giáo viên bị nhiễm.
phải nghỉ thì có một lượng lớn học sinh bị nhiễm không có người làm việc
Học sinh cũng không thể đi học do bị nhiễm.
Hiện tại chỉ có 1 phần 6 trẻ từ 5 tới 11 tuổi được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Dù Mỹ đã cho phép tiêm.
Máng vệ sinh công ích cũng nan giải vì thiếu nhân viên đi thu gom rác.
Ở mảng giao thông, hệ thống giao thông công cộng nhiều bang phải thu hẹp hoạt động vì thiếu người.
Ngành hàng không bị khủng hoảng nặng, hàng ngàn chuyến bay phải hủy cuối tuần.
Rồi một phần do bão tuyết, một phần do nhân viên các hãng bị nhiễm phải cách ly.
Cần thay đổi về mặt chiến lược chống dịch.
Về tình trạng những người nhập viện.
Những người chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín thì thường bị viêm phổi nặng.
Và cần được đặt nội khí quản.
Trong khi những người tiêm đủ hai liều hoặc thậm chí mới tiêm.
Thì chỉ bị triệu chứng nhẹ giống cúm, hầu hết được xuất viện chỉ sau vài ngày.
Với thực tế, Omicron lây lan mạnh khiến nhiều người nhiễm và nhập viện.
Nhưng con số tử vong không nhiều như đợt dịch năm ngoái.
Nhiều bang ở Mỹ đã tính lại chiến lược chống dịch cho phù hợp với tình hình mới.
Để giải quyết tình trạng nhân viên y tế phải cách ly vì covid mười chín.
Cơ quan y tế một số nơi tại Mỹ cho phép nhân viên y tế nhiễm bệnh.
Vẫn được đi làm nếu không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Họ được yêu cầu mang khẩu trang N95 và được khuyến cáo điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 khác.
Nhiều bang cho tuyển thêm số lượng lớn nhân viên y tế để bù vào số nghỉ vì nhiễm bệnh.
Chẳng hạn bang Texas tuyển thêm 2.700 nhân viên, theo CNN.
Bang Kentucky huy động vệ binh quốc gia hỗ trợ các bệnh viện.
Nhiều bang khôi phục quy định bắt buộc đeo khẩu trang trong không gian kín, đông người.
Một chiến lược mà các bang rất chú trọng là tăng tuyên truyền để người dân đi tiêm vaccine.
Chỉ mới 62% dân số được tiêm hai mũi, còn hơn 20% dân số không chịu đi tiêm.
Một trong những cách tuyên truyền như Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC.
Đưa dữ liệu, nếu so với người đã tiêm chủng thì nguy cơ nhập viện của người chưa tiêm chủng cao hơn 17.
Từ đầu tháng 1, Mỹ thực hiện quy định yêu cầu tất cả cơ sở sản xuất hay doanh nghiệp.
Có ít nhất 100 nhân viên phải tiêm vaccine cho nhân viên và những ai không muốn tiêm vaccine.
Phải đưa ra kết quả xét nghiệm hàng tuần.
Làn sóng COVID-19 tại Philippines đã khiến hơn 1.000 nhân viên y tế tại Bệnh viện Đa khoa Philippines.
Philippines General Hospital, một trong những bệnh viện lớn nhất điều trị COVID-19 ở Philippines, đã mắc COVID-19.
Ngày 14 tháng 1, người phát ngôn Bệnh viện Đa khoa Philippines Jonas del Rosario cho biết.
Kể từ đầu tháng 1 năm 2022 đến nay, ít nhất 1.100 nhân viên y tế của Bệnh viện Đa khoa Philippines.
Tại thủ đô Manila đã mắc COVID-19.
Riêng tuần này, khoảng 100 nhân viên y tế đã tiêm ngừa COVID-19 đầy đủ nhưng vẫn dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tại bệnh viện PHG có khoảng 2.000 nhân viên y tế và nhân viên trợ giúp tham gia các hoạt động điều trị COVID-19.
Như vậy, hơn một nửa nhân lực đã mắc covid mười chín.
Việc nhiều nhân viên y tế đồng loạt mắc COVID-19 đã khiến bệnh viện BHG rơi vào khủng hoảng nhân sự.
Một số hoạt động chuyên khoa bị tê liệt, trong khi các y bác sĩ tiếp tục phải điều trị 314 bệnh nhân COVID-19.
Vượt qua năng lực 300 giường bệnh covid mười chín của bệnh viện.
Trước đây, các nhân viên y tế phơi nhiễm với COVID-19 phải cách ly 10 ngày.
Tuy nhiên, nếu áp dụng đúng quy trình cách ly thông thường này, bệnh viện BGH sẽ không còn đủ bác sĩ, y tá để chăm sóc bệnh nhân.
Do vậy, bệnh viện yêu cầu các nhân viên y tế sau khi xác định phơi nhiễm với covid mười chín.
Nếu không xuất hiện triệu chứng phải báo cáo để rút ngắn hoặc bỏ qua thời gian cách ly, sớm trở lại làm việc.
Khi quay lại làm việc, họ phải đeo khẩu trang N95 hoặc mặt nạ thở.
Không được ăn uống chung với các đồng nghiệp khác.
Do các ca mắc covid mười chín tăng nhanh, bệnh viện BGH hiện chỉ tiếp nhận bệnh nhân cần điều trị khẩn cấp.
Như viêm ruột thừa, chấn thương hoặc những trường hợp đe dọa tính mạng phải cấp cứu lập tức.
Bệnh viện cũng chuyển nhiều giường bệnh thông thường thành giường bệnh đặc trị covid mười chín.
Không chỉ bệnh viện BCH, hệ thống y tế của Philippines cũng đang đứng trước áp lực quá tải bệnh nhân COVID-19 nhập viện.
Hôm qua, Philippines đã ghi nhận số ca mắc COVID-19 trong ngày ở mức kỷ lục là 34.
Trong đó 50% là các ca ở vùng đô thị thủ đô Manila.
Quay lại với người đàn ông được tiêm 11 mũi, cảnh sát Ấn Độ đang truy lùng người đàn ông nói dối.
Để được tiêm 11 mũi vaccine COVID-19 trong chưa đầy một năm, sau khi người này bỏ trốn khỏi nơi ở.
Tuy nhiên, lúc này ông Brahmadev Mandal lại đưa ra một tuyên bố sốc rằng.
Ông ấy khỏe hơn vì tiêm nhiều mũi vaccine ngừa COVID-19.
Truyền thông địa phương đưa tin, cảnh sát đã đột kích vào nhà của ông lão 84 tuổi hôm ngày 9 tháng 1.
Để bắt giữ người đàn ông này.
Nhưng ông lão đã bỏ trốn trước đó và tắt tất cả điện thoại di động.
Với tôi, vaccine COVID-19 là một phương pháp phòng ngừa và cách để có sức khỏe tốt hơn.
Ông Maduro chia sẻ với Arab News trước khi bỏ trốn.
Tôi biết sẽ có đơn khiếu nại nhằm vào mình, nhưng tôi đã yêu cầu tòa án làm sáng tỏ mọi chuyện.
Dù bị cảnh sát truy lùng, ông lão 84 tuổi cho biết vẫn sẽ tiếp tục tiêm vaccine COVID-19 nếu có cơ hội.
Ông Mado, một cựu nhân viên bưu điện cho biết đã tiêm 11 mũi vaccine covid mười chín.
Trong khoảng thời gian từ ngày 13 tháng.
từ ngày mười ba tháng hai năm hai nghìn hai mươi một đến ngày ba mươi tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
Cụ ông còn tuyên bố sẽ sử dụng chứng minh thư của riêng mình để được tiêm 9 mũi.
Chia sẻ với BBC, người đàn ông này cho biết đã phải di chuyển tới nhiều điểm tiêm vaccine.
Trên khắp quận Madhepur, bang Bihar để được tiêm chủng.
Cụ ông 84 tuổi muốn khỏe mạnh trong đại dịch Covid-19.
Nên quyết định tiêm nhiều mũi vaccine và tuyên bố sau khi tiêm lượng lớn vaccine.
Bệnh đau khớp 8 năm của ông này đã khỏi.
Làn sóng lây nhiễm Omicron toàn cầu.
Đã khiến nhiều quốc gia ghi nhận số ca mắc cao chưa từng có.
Kể từ đầu đại dịch COVID-19.
Biến thể này không gây nhiều ca bệnh nghiêm trọng như các biến thể trước đó.
Dù vậy, Tổ chức Y tế Thế giới đã cảnh báo.
Không nên coi những ca mắc Omicron là ca bệnh nhẹ.
Thế nhưng đây mới là dự báo thời điểm làn sóng Omicron đạt đỉnh.
Ở các điểm nóng COVID-19 trên thế giới.
Thứ nhất là Nam Phi.
Nam Phi là quốc gia đầu tiên trên thế giới vừa trải qua vừa nghiên cứu tác động của làn sóng Omicron.
Gauteng, tâm dịch ban đầu của Nam Phi, đã chứng kiến giai đoạn số ca mắc COVID-19.
Tăng đột ngột nhưng cũng giảm xuống nhanh tương tự.
Nói chung, các đợt bùng dịch COVID-19 từ trước tới nay diễn ra trong khoảng 6 đến 8 tuần.
Đạt đỉnh sau 4 tuần.
Tuy nhiên, làn sóng Omicron ở Gtan đạt đỉnh sau khoảng 15 ngày.
Tỷ lệ dương tính trong tổng ca xét nghiệm đạt đỉnh vào khoảng ngày thứ 30 và giảm mạnh kể từ đó.
Thứ hai là Anh và Mỹ.
Cả hai quốc gia đang trải qua một đợt sóng dịch Omicron mạnh.
Có khả năng còn trầm trọng hơn vào mùa đông.
Hai quốc gia này có đặc điểm nhân khẩu học và tiêm chủng tương tự nhau.
Có nghĩa là dữ liệu từ Anh có thể dự báo những gì sẽ diễn ra ở Mỹ.
Mặc dù chưa thể chắc chắn về dự báo trên, nhưng ít nhất có thể so sánh London và New York.
Hai thành phố đông dân cư có quy mô tương tự và giống nhau về đặc điểm đi lại của người dân.
Số ca mắc COVID-19 ở London dường như đã đạt đỉnh vào tuần đầu tiên của tháng 1.
New York cũng sẽ có biểu đồ dịch bệnh tương tự.
Trong khi đó, dự báo của Đại học Washington cho rằng.
Số ca mắc COVID-19 mỗi ngày tại Mỹ.
Sẽ đạt đỉnh 1,2 triệu trường hợp vào ngày 19 tháng 1, sau đó giảm mạnh.
Trong khi đó tại Anh, số ca mắc mới COVID-19 đã giảm xuống còn 140.000 trường hợp một ngày.
Vào tuần đầu tháng 1 sau khi tăng vọt lên mức 200.000 ca một ngày một tháng trước đó.
Thứ ba là Ấn Độ.
Ấn Độ đang ghi nhận trên 200 ca nhiễm mới mỗi ngày.
Khoảng một nửa so với con số 400.000 vào thời điểm đỉnh dịch của làn sóng Delta vào tháng 5 năm 2021.
Theo một mô hình của Viện Công nghệ Ấn Độ.
Làn sóng thứ ba có thể đạt đỉnh trong khoảng thời gian.
Từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 2 và có khả năng làn sóng này sẽ cao hơn nhiều so với Delta.
Giá trị R0, tỷ lệ lây nhiễm từ một người nhiễm bệnh sang những người khác trong cộng đồng.
Đã ở mức 2,69 trong thời kỳ đỉnh dịch Delta, giá trị R là 1,6.
Tuy nhiên, hơn 60% dân số trưởng thành của Ấn Độ đã được tiêm phòng đầy đủ.
Và khoảng 90% đã được tiêm ít nhất một liều.
Chính phủ cũng đã bắt đầu triển khai các mũi tăng cường.
Cho người cao tuổi và nhân viên tuyến đầu từ ngày 10 tháng 1.
Đó là điểm khác biệt lớn nhất giữa đợt dịch này và đợt trước.
Thưa quý vị, hiện nay biến thể Omicron vẫn là một ẩn số.
Đang được các chuyên gia, nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Chúng ta vẫn chưa biết được khi nào mới là đỉnh dịch vì tất cả chỉ là dự báo.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, biến thể này có thể là một tín hiệu mừng để kết thúc đại dịch.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.